Và bắt giữ tất cả các tàu đánh cá của EU hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế của Vương quốc Anh. Trong bối cảnh giai đoạn chuyển giao sắp kết thúc, không có gì để bảo đảm việc EU và Anh đạt được thỏa thuận và nó có hiệu lực kịp thời.
Trách nhiệm của EU là chuẩn bị cho mọi khả năng xảy ra.
Kể cả việc không có thỏa thuận thương mại với Anh vào ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Để tránh tình trạng kết nối khu vực bị hỗn loạn khi Anh rời khỏi EU.
Chấm dứt giai đoạn chuyển tiếp vào ngày 31 tháng 12 tới mà hai bên không đạt được thỏa thuận thương mại.
EC tuyên bố đã đề ra các biện pháp ứng phó trong trường hợp khẩn cấp.
Theo đó, các biện pháp nhằm bảo đảm hoạt động đi lại hàng không và đường bộ giữa Anh và EU được thông suốt trong 6 tháng tới, nếu như Anh nhất trí.
Kế hoạch này cũng giúp duy trì quyền đánh bắt cá đến cuối năm sau khi Anh và EU cho phép các tàu vào lãnh hải của nhau.
Dù kịch bản nào xảy ra giữa Anh và EU, thì đây cũng là điều hai bên đã lường trước khi London quyết tâm dứt áo ra đi.
Dù vẫn còn nhiều bất đồng khó hóa giải giữa Anh và EU và các thách thức kinh tế, dịch bệnh phía trước vẫn rất lớn.
Nhưng kết quả của cuộc họp cấp cao EU cuối tuần qua.
Cũng giúp các thành viên trong mái nhà chung châu Âu vững tin hơn bước vào năm mới.
Năm 2021 được dự báo sẽ tiếp tục là một năm khó khăn của EU, nhất là về kinh tế.
Tuy nhiên, những thỏa thuận quan trọng vừa đạt được chắc chắn sẽ là tiền đề giúp EU đoàn kết.
Vững tin, đối phó hiệu quả với những khó khăn ở phía trước.
Và hôm nay, chính phủ Anh và Liên minh châu Âu EU đã nhất trí sẽ đi xa hơn.
Và tiếp tục tiến hành các cuộc đàm phán về thỏa thuận thương mại giai đoạn hậu Brexit.
Trong tuyên bố chung, Thủ tướng Anh Boris Johnson và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết.
Các nhóm đàm phán của Anh và EU đã làm việc xuyên đêm trong những ngày qua.
Bất chấp thực tế các cuộc thương lượng dai dẳng trong gần một năm qua không đạt được nhiều tiến triển.
Và nhiều thời hạn chót đã bị bỏ lỡ. Anh và EU vẫn cho rằng hai bên cần có thêm thời gian.
Hội đồng châu Âu đã lập tức hoan nghênh quyết định tiếp tục đàm phán của Anh và EU.
Những xe tải chở vaccine COVID-19 đã rời nhà máy sản xuất của Pfizer tại bang Michigan của Mỹ.
Đánh dấu sự khởi đầu của chiến dịch phân phối lớn nhất lịch sử nước này.
Thùng chứa được làm lạnh bằng băng khô của Pfizer có thể đựng 4.875 liều vaccine.
Sau khi rời nhà máy, chúng được đưa lên máy bay và chuyển đến các trung tâm điều phối của hãng vận tải UPS và FedEx.
Trước khi phân phối đến 145 địa điểm trên toàn nước Mỹ trong ngày 14 tháng 12.
sáu trăm ba mươi sáu địa điểm khác sẽ nhận được vaccine
Vào ngày 15 và ngày 16 tháng 12, dù đã mất hàng tháng trời chuẩn bị.
Quá trình phân phối và tiêm vaccine cho 330 triệu người dân Mỹ vẫn là thách thức lớn về mặt hậu cần.
Vaccine của Pfizer đòi hỏi quy trình vận chuyển rất phức tạp và phải trữ ở nhiệt độ âm 70 độ C.
Ngành y tế Bahrain thông báo nước này đã chấp thuận đăng ký vaccine ngừa COVID-19.
Do Tập đoàn Dược phẩm Quốc gia Trung Quốc Sinopharm phát triển.
Cơ quan quản lý y tế quốc gia Bahrain dẫn dữ liệu từ các thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Cho thấy mức độ hiệu quả của vaccine.
Covid-19 sản xuất bởi Sinopharm đạt 86% và cho biết Bahrain đã tham gia các thử nghiệm đó.
Bahrain cho biết vương quốc này đang tham gia hoạt động thử nghiệm giai đoạn 3 của loại vaccine này.
Và trước đó đã cho phép sử dụng khẩn cấp đối với đội ngũ y bác sĩ tuyến đầu.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay đã kêu gọi dốc toàn lực để hạn chế sự lây lan của dịch COVID-19 ở nước này.
Tuyên bố cuộc chiến chống dịch bệnh của Hàn Quốc đang ở giai đoạn then chốt.
Và đang cân nhắc liệu có nâng mức giãn cách xã hội lên mức cao nhất hay không.
Trong số 1.030 ca mắc COVID-19 được Hàn Quốc thông báo hôm nay.
Có 1.002 ca lây nhiễm trong cộng đồng, mức cao nhất.
Kể từ khi Hàn Quốc phát hiện ca mắc COVID-19 đầu tiên hồi tháng 1 năm nay.
Hiện các cơ quan y tế Hàn Quốc đã nâng cấp độ giãn cách xã hội lên mức 2,5 trong thang bậc 5 cấp hồi đầu tuần này.
Với mức 3 là mức cao nhất, song vẫn không làm chậm tình trạng lây nhiễm.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhấn mạnh đây là thời điểm then chốt.
Khi chính phủ đang nỗ lực hết sức để ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Bằng cách huy động tất cả các nguồn lực và sức mạnh của bộ máy hành chính.
Hàng nghìn người ở Australia đã phải gồng mình chống chọi với lũ lụt.
Ở khu vực bờ biển phía đông cận nhiệt đới gần biên giới giữa hai bang Queensland và New South Wales hôm nay.
Với lượng mưa lên tới 475 mm trong vòng 24 giờ.
Cơ quan khí tượng Australia đã ban hành cảnh báo thời tiết khắc nghiệt cho khu vực biên giới.
Giữa các bang New South Wales và Queensland, một khu vực đông dân cư.
Trong đó có thủ phủ Brisbane của bang Queensland.
Một tuần trước, người dân đảo Fraser, hòn đảo được xếp hạng di sản thế giới của Australia, đã phải sơ tán do cháy rừng.
Nay hòn đảo này lại nằm trong diện cảnh báo lũ lụt.
Nhà chức trách đặc biệt khuyến cáo người dân lái xe phải tránh những con đường nơi nước đã dâng cao.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.